Nhân kỷ niệm 74 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Tối nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã chủ trì chiêu đãi trọng thể.
Các vị đại sứ, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế cùng các phu nhân, phu quân tại Việt Nam.
Cùng dự có Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Nguyễn Văn Nên.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo các bộ ban ngành.
Trong không khí thắm tình hữu nghị, Thủ tướng chia sẻ.
Năm 2020 là một năm có nhiều sự kiện trọng đại đối với Việt Nam.
Đây là năm cuối cùng thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 2016-2020.
Với nhiều mục tiêu, nhiệm vụ to lớn, chuẩn bị cho nền kinh tế bước vào giai đoạn phát triển mới.
Với tăng trưởng cao trong thập kỷ thứ ba của thế kỷ hai mươi.
Đặc biệt trong năm 2020, Việt Nam sẽ vinh dự đảm nhiệm hai trọng trách quốc tế lớn.
Là Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
2020 2021.
Đây là niềm tự hào của khát vọng dân tộc.
Song cũng là trách nhiệm lớn lao mà cộng đồng quốc tế tin tưởng giao phó cho Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ cảm ơn các quốc gia đối tác đã bầu Việt Nam vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Với số phiếu tín nhiệm cao.
Mong các bạn tiếp tục phối hợp, ủng hộ chúng tôi đảm nhiệm thành công trọng trách to lớn này.
Việt Nam cũng mong nhận được sự hợp tác của các thành viên ASEAN trong năm Chủ tịch 2020.
Để cùng hành động hướng tới thành công của tầm nhìn ASEAN 2025.
Thủ tướng khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tin tưởng rằng.
Với khát vọng và niềm tin về một nước Việt Nam hòa bình, hội nhập mạnh mẽ, phát triển hùng cường.
Chúng tôi sẽ luôn là người bạn chân thành, thủy chung, là đối tác tin cậy.
Là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.